Bộ Kế hoạch và Đầu tư vừa có báo cáo gửi chính phủ về các chính sách hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Nhằm đáp ứng yêu cầu thực tiễn về phát triển nhóm doanh nghiệp này trên địa bàn một số địa phương.
Đến ngày 20 tháng 6, có 50 trên 63 địa phương đã và đang xây dựng các kế hoạch đề án hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Nhiều bộ ngành đã tích cực ra soát và đề xuất cắt giảm, đơn giản hóa và chuyển hậu kiểm các điều kiện kinh doanh.
Thuộc lĩnh vực quản lý, đạt tỷ lệ vượt chỉ tiêu chính phủ đề ra, hoàn thành công bố các thủ tục hành chính bị bãi bỏ.
Trên cổng thông tin điện tử, đồng thời ban hành kế hoạch cải cách hành chính năm 2019 nhằm tiếp tục đổi mới.